Chúng tôi hy vọng là qua kỳ thi thì chúng tôi sẽ đưa ra được một cái khảo sát đánh giá về thực trạng dạy và học tiếng Anh tại các trường phổ thông của Việt Nam.
Đây cũng là một cái cơ hội rất là lớn khi mà cái cấu trúc của kỳ thi thì bao gồm đầy đủ các kỹ năng từ nghe, nói, đọc, viết.
Và có những cái nội dung liên quan đến khoa học, toán và các cái khả năng sử dụng tiếng Anh trong đời sống.
Và với một cái quy mô tham dự của thí sinh cao như vậy thì chúng tôi hy vọng rằng là cái khảo sát này sẽ có cái tính tin cậy.
Và chúng tôi sẽ đưa ra được những cái khuyến nghị đối với việc dạy và học để chúng ta từng bước nâng cao cái chất lượng giảng dạy tiếng Anh tại trường phổ thông.
Việc chấm dứt lấy giải thưởng các cuộc thi làm căn cứ tuyển sinh đầu cấp cũng như rà soát lại các cuộc thi là cần thiết để tránh những cuộc đua thành tích bấy lâu nay.
Tuy nhiên, quan điểm của Bộ Giáo dục vẫn là khuyến khích.
Các đơn vị, doanh nghiệp có đủ điều kiện tham gia tổ chức những sân chơi cho học sinh chứ không ngăn cấm.
Bởi chính từ những sân chơi trí tuệ như thế này, những ước mơ và tinh thần học tập sẽ được khơi dậy, tiếp lửa và lan truyền mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Khai thác vàng, người dân mòn mỏi chờ hoàn đất. Sạt lở nghiêm trọng các con sông đe dọa cuộc sống của người dân. Hàng chục hộ dân ở huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum đã cho công ty cổ phần thép Đông Á mượn đất canh tác để khai thác vàng, với lời hứa là sau khi khai thác vàng xong sẽ hoàn thổ đất.
Với thực trạng sạt lở đất ven sông ngày càng nghiêm trọng như hiện nay thì người dân không những mất đất sản xuất mà nhà cửa của người dân rồi cũng sẽ không còn.
Phải chứng kiến hàng năm đất sản xuất của mình bị sạt lở trôi theo dòng nước, nhiều người dân sống ven các con sông vô cùng lo lắng.
Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế cũng như là phát triển bảo vệ rừng, nhiều năm qua tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện mô hình liên doanh liên kết trong trồng rừng giữa các công ty lâm nghiệp với người dân.
Mô hình đã và đang mang lại lợi ích thiết thực cho người dân cũng như là doanh.
Cùng với việc hỗ trợ cây giống, công ty cổ phần nguyên liệu giấy An Hòa tại xã Vĩnh Lợi, huyện Sơn Dương còn hỗ trợ người dân toàn bộ chi phí thiết kế kỹ thuật.
Đồng thời cử cán bộ phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, trưởng các thôn bản tổ chức tuyên truyền, vận động các hộ gia đình đăng ký tham gia trồng rừng nguyên liệu giấy.
Trong 2 năm 2016-2017, công ty đã hỗ trợ hơn 5,3 triệu cây giống cho 1.300 hộ dân tại các huyện Chiêm Hóa, Hàm Yên, Sơn Dương, Yên Sơn và thành phố Tuyên Quang.
Chúng tôi cũng khuyến khích dân là chúng tôi sẽ cho cây và sẽ đến lúc thu hoạch thì sẽ bán ủng hộ cho công ty cổ phần giấy An Hòa để người ta có nguồn nguyên liệu để ổn định sản xuất và kinh doanh.
Cái chính sách là tạo điều kiện cây giống là một, cái thứ hai là tiền thì cứ đến đâu mà ra đến cân đong đo đếm đầy đủ, ra khỏi cổng đầy đủ giấy tờ.
Chứng từ chúng tôi thanh toán luôn tiền.
Các công ty lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang còn thực hiện nhiều hình thức liên doanh, liên kết với công nhân, người dân trồng, chăm sóc và bảo vệ rừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Tuyên Bình đang có hơn 1.250 hectare rừng liên kết với công nhân và các hộ dân ở địa bàn 6 xã của huyện Yên Sơn.
Khi có cái cơ chế trồng rừng liên doanh thì thứ nhất là công ty cũng đã giảm được một lượng lớn cái nhân.